Thu hoạch và tiêu thụ vải thiều trên địa bàn huyện Lục Nam, đồng thời tháo gỡ khó khăn cho người dân trong việc tiêu thụ nông sản, đặc biệt là vải thiều. Việc thay đổi trạng thái cách ly y tế cho thấy những tín hiệu đáng mừng trong việc kiểm soát dịch bệnh tại Bắc Giang. Bên cạnh đó, việc dỡ bỏ Tôi cảm thấy tất cả mọi người có mặt tại đây giờ này thì đều rất là vui mừng, bởi vì đây là những cái kết quả thắng lợi bước đầu và cũng rất quan trọng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bắc Giang trong thời gian vừa qua đã nỗ lực trong cái công cuộc phòng chống Covid-19 trên địa bàn của tỉnh.
Đối với những cái vùng khác ngoài Lục Nam và Yên Thế ở trên địa bàn tỉnh Bắc Giang thì chúng tôi cũng khuyến cáo với người dân là chúng ta hãy hết sức bình tĩnh, không được chủ quan lơ là.
Nhưng mà cũng không mất bình tĩnh để chúng ta cùng với cả hệ thống chính trị và ngành y tế để thực hiện nghiêm túc các tinh thần theo các chỉ thị 16 cũng như ở trong các khu cách ly để chúng ta sớm giảm bớt tình hình dịch bệnh ở trên địa bàn của các huyện, và sau đó thì chúng ta cũng sẽ được tháo gỡ, thực hiện theo đúng cái tinh thần chỉ thị 15 trên toàn bộ địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Để tạo bức tường lửa ngăn chặn nguồn lây của dịch bệnh, Hà Tĩnh đã quyết định phong tỏa bệnh viện đa khoa của tỉnh này do phát hiện một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cũng nhanh chóng tiến hành truy vết lấy mẫu xét nghiệm. Sáng nay ngày 8 tháng 6, Hà Tĩnh đã phát hiện thêm một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là bệnh nhân nam.
Trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh. Bệnh nhân là cán bộ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh, được phát hiện trong quá trình bệnh viện xét nghiệm sàng lọc định kỳ cho cán bộ, nhân viên và bệnh nhân tại bệnh viện. Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh. Hiện nay, 1.500 mẫu xét nghiệm đã
sáng nay ngày tám tháng sáu hạ tỉnh đã phát hiện thêm một trường hợp dương tính với sars cov hai là bệnh nhân nam trú tại phường nguyễn xu thành phố hạ tỉnh
hạ tỉnh đã phát hiện thêm một trường hợp dương tính với sars cov hai là bệnh nhân nam trú tại phường nguyễn xu thành phố hạ tỉnh
hạ tỉnh đã phát hiện thêm một trường hợp dương tính với sars cov hai là bệnh nhân nam trú tại phường hạ tỉnh
Sau khi phát hiện thêm ca dương tính với SARS-CoV-2 là cán bộ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa bệnh viện và khu vực sinh sống của các ca bệnh tại phường Nguyễn Du.
Hiện nay các quán ăn, nhà hàng trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đều đóng cửa then cài để chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Toàn bộ các nhà hàng, quán ăn và đường xá xung quanh khu vực bệnh viện tỉnh đều đã được khử khuẩn thường xuyên.
Trước đó vào ngày 5 tháng 6, theo văn bản mới nhất của Ủy ban Nhân dân, Hà Tĩnh sẽ tạm dừng tất cả các dịch vụ không thiết yếu để phòng chống dịch COVID-19.
Trước những diễn biến phức tạp này, Nghệ An đã tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu tại 5 địa phương giáp ranh với tỉnh Hà Tĩnh là thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, huyện Nghi Lộc, huyện Hưng Nguyên, huyện Nam Đàn.
Các dịch vụ kinh doanh ăn uống được bán cho khách hàng mang về từ 0 giờ ngày 8 tháng 6.
Thông tin nhiễm Covid-19 do liên quan đến nhóm Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng vẫn chưa hết nóng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay tiếp tục có thêm 4 ca nhiễm mới có nguồn gốc lây lan ban đầu cũng xuất phát từ hội thánh này.
Ngày 8 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho hay đã phát hiện thêm 4 ca nhiễm SARS-CoV-2 tại khu Mả Lạng, quận 1. 4
Trường hợp này cư trú tại hẻm 245 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1.
Những người này nằm trong khu vực phong tỏa do có liên quan đến bệnh nhân 67.
Là hội viên điểm nhóm Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng được Bộ Y tế công bố vào sáng ngày 7 tháng 6.
Trước đó, do phát hiện bệnh nhân 7431 là F1 của bệnh nhân 6787, cư trú tại hẻm này.
Nên từ ngày 31 tháng 5, các lực lượng chức năng đã phong tỏa hẻm và lấy mẫu xét nghiệm cho cư dân ở đây.
Xét nghiệm lần 1 cho kết quả âm tính.
Ngày 5 tháng 6, đánh giá khu vực này có lối đi nhỏ hẹp, các hộ gia đình trước đó có qua lại nói chuyện.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao.
Sau đó, các lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tầm soát lần 2 cho các hộ dân liền kề.
Nhà bệnh nhân 7431 và phát hiện thêm 4 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2. Đó là bệnh nhân 8788, 8789, 8790 và 87.
Đóng góp vì mục tiêu chung khi đất nước cần không còn là khẩu hiệu mà đã biến thành hành động dễ nhận thấy trong xã hội những ngày qua.
Những việc làm thiện nguyện, những tấm lòng hảo tâm của các tổ chức cá nhân trên cả nước.
Không thể kể hết trong cuộc chiến đẩy lùi Covid-19, chỉ biết rằng những hành động đó đang ngày càng lan tỏa khắp mọi miền Tổ quốc.
Trước lời kêu gọi của Thủ tướng với mong muốn toàn thể nhân dân cùng đồng lòng chống dịch, ghi danh vào lịch sử về chiến thắng đại dịch COVID-19.
Nhiều doanh nghiệp đã hưởng ứng mạnh mẽ.
Cụ thể, ngay trong buổi phát động ngày 5 tháng 6, Vietcombank đã trao ủng hộ 60 tỷ đồng cho quỹ.
Tính chung từ năm 2020 đến nay, Vietcombank đã ủng hộ gần 200 tỷ đồng cho các hoạt động phòng chống.
Dịch COVID-19 và nhiều lần giảm lãi suất và phí với mức chia sẻ lợi nhuận lên đến gần 4.700 tỷ đồng.
Tập đoàn TH True Milk, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bắc Á thông qua Quỹ Vì tầm vóc Việt ủng hộ 46 tỷ đồng.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk cũng đã ủng hộ 10 tỷ đồng vào quỹ vaccine phòng COVID-19.
Nhiều tổ chức, cá nhân khác cũng đã ủng hộ với mong muốn đồng lòng tạo lá chắn miễn dịch cho cộng đồng.
Vào tâm dịch điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Các y bác sĩ đã phải hy sinh rất nhiều.
Không dừng lại ở chuyện vợ xa chồng, con xa mẹ, đến cả nỗi đau.
Chẳng may gia đình gặp phải cũng đành nuốt nước mắt vào trong mà không thể trở về.
Chuyện cha mẹ chẳng may rời xa cõi tạm khi con vào tâm dịch đã không còn là chuyện hiếm trong 4 mùa dịch Covid-19 vừa qua.
Do đặc thù công việc nơi tuyến đầu chống dịch, nữ điều dưỡng Nguyễn Thị Duyên đã không về chịu tang cha.
Hình ảnh chị Duyên bái vọng cha mình khiến mọi người không kìm được nước mắt.
Trước khi vào Bệnh viện Dã chiến Vĩnh Phúc nhận nhiệm vụ, chị Duyên công tác tại khoa nhi.
Trung tâm Y tế huyện Yên Lạc và có thâm niên 15 năm trong ngành.
Trưa ngày 5 tháng 6, biết tin cha ốm nặng nhưng vì tính chất công việc, chị vẫn thực hiện nhiệm vụ bình thường.
Đến 21 giờ ngày 6 tháng 6, chị Duyên nhận tin cha qua đời.
Ban lãnh đạo của Bệnh viện Dã chiến tỉnh Vĩnh Phúc đã xin ý kiến cấp trên chuyển chị Duyên sang khu cách ly tập trung.
Tại khách sạn Hoàng Quy của thành phố Vĩnh Yên và lập bàn thờ ở đó để chị có thể vọng bái cha mình.
Chia sẻ trong tiếng đất nghẹn ngào, chị Duyên cho biết.
Khi còn trẻ, cha tôi đã từng tham gia các cuộc kháng chiến chống Pháp, Mỹ.
Thời điểm biết tôi chuẩn bị tới Bệnh viện Dã chiến Vĩnh Phúc nhận nhiệm vụ chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Cha đã động viên tôi cố gắng giữ gìn sức khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Tất cả vì mục tiêu chung giúp tỉnh nhà nói riêng và cả nước nói chung sớm chiến thắng dịch bệnh.
Bản thân tôi không hề ân hận khi tham gia vào cuộc chiến đấu chống dịch như chống giặc này.
Nhưng tôi chỉ buồn vì cha lâm bệnh nặng mà đã không được ở bên chăm sóc.
Phút chia ly cuối cùng cũng không thể gặp cha.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin mới nhất mà chúng tôi cập nhật được từ Bệnh viện Phổi Bắc Giang.
Đơn vị điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng là một bệnh nhân đã cai được ECMO.
Và ba bệnh nhân nặng khác đã rút được ống nội khí quản, kết thúc thở máy.
Dự kiến trong 2 ngày tới sẽ có 3 bệnh nhân nặng được công bố xuất viện tại đây.
Thông tin nói trên cũng đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và người thân.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.